Nắng nóng gay gắt những ngày qua không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân cả nước.
Mà còn khiến cho nhiều người dân phải nhập viện cấp cứu vì sốc nhiệt đột quỵ.
Chủ yếu là người già và trẻ nhỏ có sức đề kháng kém hay những người thường xuyên phải làm việc ngoài trời.
Tại Bệnh viện Lão Khoa, thành phố Hà Nội, các bác sĩ liên tục tiếp nhận các ca bệnh vào cấp cứu.
Nhiều trường hợp liên quan đến thời tiết nắng nóng gay gắt, phần lớn là do huyết áp, sốc nhiệt, đột quỵ.
Phải nói rằng là thời tiết ảnh hưởng rất lớn đấy ạ, rất lớn làm cho người già, cái thứ nhất là người mệt mỏi, bải hoải.
Đi lại là không vững và đặc biệt là rất là bị chóng mặt và ăn vào là nôn ra.
Chính vì ăn vào nôn ra chứ không có cái sức ở trong người, đâm ra là chân tay nó cứ bủn rủn, đi lại không vững.
Nên cái thời tiết là ảnh hưởng lớn, mà ngủ nhất là ngủ, là các cụ ngủ cứ chập chờn chập chờn không ngủ được.
Có một cụ vào viện đây, đúng không ạ?
Đầu tiên tôi nghĩ là thời tiết nó nắng nóng thôi, nhưng thực ra khi vào chụp lên.
Phim MRI sọ não thì đã là một cái tai biến mạch não rồi.
Mình cũng nghĩ là nó cũng chỉ là do thời tiết nắng nóng nó hơi đau đầu một chút, vài hôm nó lại hết.
Như vậy thì có thể đấy là đã tăng huyết áp rồi và nguy cơ đã bị tai biến.
Ở những bệnh viện khác, bệnh nhân nhập viện cũng gia tăng vì không chịu được áp lực của thời tiết khắc nghiệt.
Nắng nóng ảnh hưởng đến cơ chế điều hòa thân nhiệt, làm cho nhiệt độ cơ thể tăng cao, gây chóng mặt, lơ mơ, rối loạn ý thức.
Thân nhiệt tăng cao cũng ảnh hưởng đến chức năng tim phổi, hệ thần kinh.
Tình trạng này đặc biệt nguy hiểm với những trường hợp có bệnh mãn tính như tăng huyết áp, bệnh phổi mãn tính, thậm chí tử vong. Chúng ta không nên đi ra ngoài nắng nóng mà ở cái lúc mà nhiệt độ cao. Tôi lấy ví dụ đặc biệt là sau 10 giờ đến khoảng trước 3 giờ chiều. Khi các bạn đi làm việc mà phải làm việc ở môi trường ở nắng nhiều là nên đội mũ, nón và che chắn. Bên cạnh đó thì chúng ta sẽ phải uống nước nhiều. Khi uống nước nhiều như vậy thì sẽ bù đủ lại lượng.
Nước cho chúng ta và như vậy sẽ làm giảm tránh đi cái tình trạng là chúng ta bị hạ huyết áp và giảm cho cái thân nhiệt của chúng ta.
Như vậy nó sẽ tránh được cái tình trạng đột quỵ.
Các chuyên gia khuyến cáo khi thấy người có biểu hiện sốc nhiệt, cần đưa bệnh nhân vào chỗ mát, nới lỏng và cởi bớt quần áo, khẩn trương đưa đến cơ sở y tế gần nhất, không dùng thuốc hạ sốt bởi không có tác dụng trong trường hợp sốt do sốc nhiệt.